Thông tin về việc chiến dịch tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại do ban lãnh đạo các cơ quan báo chí sáng ngày 30 tháng 11.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em có ý nghĩa quan trọng.
Trước tiên để bảo vệ sức khỏe cho trẻ em trước bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế cho biết, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo cần tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em, giúp trẻ em tránh mắc bệnh và lan truyền virus.
Đặc biệt là đối với trẻ mắc bệnh nền như béo phì, hen, đái tháo đường, giúp trẻ đến trường an toàn, tham gia các hoạt động xã hội.
Đồng thời, tiêm chủng vaccine covid mười chín cho trẻ em trong lứa tuổi này góp phần tăng diện bao phủ vaccine phòng covid mười chín trong cộng đồng.
Biện pháp hữu hiệu, căn cơ để thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hầu hết các nước trên thế giới đã có chỉ định tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Tại Mỹ, chỉ sử dụng vaccine Pfizer tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 17 tuổi.
Tại châu Âu, các loại vaccine được chỉ định tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi là Pfizer, Moderna.
Tại Trung Quốc, trẻ từ 3 đến 17 tuổi được chỉ định tiêm bằng vaccine Sinovac.
Vaccine này cũng được Indonesia chỉ định cho trẻ em.
UAE chỉ định tiêm vaccine Sinopharm cho trẻ em.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế cấp phép cho vaccine của công ty Pfizer sản xuất và chỉ định tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Dựa theo khuyến cáo của WHO và nhà sản xuất.
Sử dụng tương tự như ở người 18 tuổi trở lên với liều lượng 0,3 ml mỗi liều.
Đường dùng tiêm bắp, lịch tiêm gồm hai mũi, khoảng cách giữa hai mũi từ 3.
các nghiên cứu kết quả của nhà sản xuất
Các nghiên cứu kết quả của nhà sản xuất cho thấy tính an toàn và hiệu quả của vaccine Pfizer với trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở Việt Nam.
Thực hiện theo lộ trình từ lứa tuổi cao đến thấp, ưu tiên tiêm trước cho nhóm 16 đến 17 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em được tiến hành trước tại các địa phương.
Đã trải qua các đợt giãn cách xã hội có tỷ lệ mắc covid mười chín cao.
Các địa phương có mật độ dân số đông, nguy cơ lây nhiễm cao.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Chính thức triển khai từ đầu tháng 11 năm 2021 trên toàn quốc.
Dự kiến, chiến dịch sẽ tiêm chủng cho khoảng 9 triệu trẻ em trong độ tuổi này.
Với dự kiến số liều vaccine sử dụng khoảng 18 triệu liều.
Tính đến ngày 28 tháng 11 năm 2021, trên toàn quốc đã có 34 trên 63 tỉnh thành phố.
Triển khai tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi, với 3 512 874 mũi tiêm đã được thực hiện.
Trong đó tiêm mũi 1 là 2 828 743 liều, tỷ lệ tiêm mũi 1 ước tính là 31.
Và mũi 2 là 684.131 liều, tỷ lệ tiêm mũi 2 ước tính là 7,5.
Một số tỉnh có tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín đạt trên 60 tổng số đối tượng.
Từ 12 đến 17 tuổi như Hà Nam.
Ninh, Lạng Sơn, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Sóc Trăng.
An Giang, Vĩnh Long, Cà Mau, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Theo báo cáo nhanh của các tỉnh, ghi nhận có 10.573, chiếm 0,3 trường hợp phản ứng thông thường.
Sau tiêm chủng, chủ yếu là phản ứng tại chỗ, đau tại chỗ tiêm.
Có ba trường hợp tai biến nặng sau khi tiêm ghi nhận tại Hà Nội, Bắc Giang.
Trong đó có hai trường hợp tử vong.
Hội đồng chuyên môn về biến cố do tiêm chủng xác định nguyên nhân tử vong của hai trường hợp này.
Liên quan đến phản ứng phản vệ độ 4, không liên quan đến vaccine và thực hành tiêm chủng.
Về chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Hướng dẫn các địa phương tổ chức triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi theo hình thức chiến dịch tại các cơ sở tiêm chủng cố định.
Điểm tiêm lưu động và các trường học.
Với trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi đang đi học sẽ được lập danh sách theo lớp.
Và triển khai tiêm trước cho nhóm tuổi học sinh phổ thông trung học.
Lần lượt theo khối từ 12 đến 11 và khối 10. Tiếp đến là học sinh trung học cơ sở từ lớp 9, 8 và 7.
Với những trẻ không đi học sẽ được điều tra và lập danh sách tại cộng đồng.
Để đảm bảo không bỏ lỡ cơ hội tiêm chủng của các cháu.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, rất cần sự phối hợp của các thầy cô giáo, cha mẹ.
Cha mẹ, người giám hộ cần ký phiếu đồng ý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Đồng thời chuẩn bị tâm lý sức khỏe tốt cho trẻ trước khi tiêm chủng.
Và phối hợp theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm chủng theo hướng dẫn của cán bộ tiêm chủng.
Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em là đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Các cán bộ y tế được hướng dẫn khám sàng lọc trước khi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Các tiêu chuẩn khám sàng lọc được xây dựng cô đọng, cập nhật các tiêu chuẩn tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ em của quốc tế.
Với yêu cầu đảm bảo an toàn là hàng đầu, trên cơ sở mở rộng chỉ định tiêm chủng tối đa.
Tạo cơ hội thuận tiện nhất cho trẻ em Việt Nam đều được tiếp cận với vaccine phòng covid mười chín.
Điểm nổi bật trong việc khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Là huy động sự song hành của hệ thống bệnh viện và hệ thống dự phòng.
Đảm bảo mỗi trẻ được tiêm vaccine được quản lý, theo dõi trong điều kiện an toàn nhất.
Những trẻ có bệnh bẩm sinh, bệnh mạng tính, có tình trạng dị ứng nặng hoặc phát hiện được tình trạng sức khỏe bất thường.
Khi đến tiêm tại các điểm tiêm ở công cộng sẽ được tư vấn, hướng dẫn đến khám sàng lọc để tiêm chủng.
Và theo dõi tại các điểm tiêm chủng tại bệnh viện.
Các khuyến cáo về các phản ứng do tiêm chủng rất cần được quan tâm trong quá trình tiêm chủng.
Các tình huống có thể xảy ra sau tiêm vaccine phòng covid mười chín ở trẻ em theo các mức độ khác nhau.
Cách xử trí, theo dõi, điều trị phù hợp nhằm đảm bảo an toàn nhất cho trẻ sau tiêm mà không ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Các biến chứng tim mạch ở trẻ em sau tiêm một số loại vaccine phòng covid mười chín được phân tích kỹ lưỡng.
Để các cán bộ y tế làm công tác tiêm chủng trên toàn quốc hiểu rõ, theo dõi, phát hiện được các biến chứng nếu có.
Áp dụng các biện pháp xử trí theo từng cấp độ giúp đảm bảo an toàn cho trẻ sau tiêm.
Các bệnh viện trên toàn quốc sẵn sàng hỗ trợ chuyên môn cho các bệnh viện trong hệ thống.
Cũng như các điểm tiêm chủng ở cộng đồng, góp phần đảm bảo an toàn chung cho cả chiến dịch. Song song với việc tổ chức chiến dịch tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và bao phủ vaccine cho nhóm người từ 50 tuổi trở lên để bảo vệ họ trước nguy cơ mắc các bệnh nặng.
Và giảm nguy cơ tử vong nếu không may mắc bệnh.
Theo chỉ đạo tại nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ và quyết định 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Trong thời gian qua, Việt Nam đã triển khai tiêm vaccine Pfizer.
Cho người từ 18 tuổi trở lên với tổng số mũi tiêm đã thực hiện là 17 214 268 mũi tiêm.
Trong đó mũi 1 là 8 960 664 liều và mũi 2 là 8 253 604 liều.
Theo báo cáo của các tỉnh, thành phố, các phản ứng thông thường sau tiêm chủng được ghi nhận tương tự như khuyến cáo của nhà sản xuất.
Có 60 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng, được báo cáo tỷ lệ 3,4 trên 1 triệu liều vaccine sử dụng.
hầu hết là ba bốn triệu liều
Phản ứng phản vệ độ 2.
Sáng ngày 30 tháng 11, tại Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã làm việc với ông King Dong Park, đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Ông John MacArthur, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC tại khu vực Đông Nam Á.
Và ông Matthew Moore, giám đốc chương trình an ninh y tế toàn cầu CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Để trao đổi thông tin về cách thức phòng chống biến chủng Omicron.
Việt Nam chủ động giám sát dịch tễ các ca bệnh COVID-19 nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã nêu ba vấn đề cần trao đổi.
Và muốn nghe ý kiến của WHO, CDC khu vực Đông Nam Á và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Đó là các giải pháp ứng phó trong phòng chống dịch COVID-19 với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, trong đó có tiêm cho trẻ em, vấn đề điều trị.
Giảm tử vong ở bệnh nhân covid mười chín.
Đối với biến chủng Omicron, Bộ Y tế và WHO, CDC đã cùng bàn bạc về tăng cường đẩy mạnh việc giám sát.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết, đến sáng ngày 30 tháng 11, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 với biến thể này.
Ngay sau khi có thông tin về biến chủng Omicron, để chủ động ứng phó và kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong nước.
Và đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới Omicron vào Việt Nam từ các quốc gia.
Đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Ngày 28 tháng 11, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay đến và đi từ các quốc gia như Nam Phi, Botswana, Namibia.
Tạm dừng cấp phép nhập cảnh với các hành khách đến và đi từ các quốc gia trên.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch COVID-19 nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch COVID-19.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen các trường hợp nghi ngờ.
Nhiễm biến chủng mới, đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Đồng thời, Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cần bám sát quan điểm tiếp cận toàn dân, lấy người dân và doanh nghiệp làm chủ thể, trung tâm và lấy cấp cơ sở làm nền tảng trong phòng chống dịch.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế tiếp tục khuyến cáo người dân tuân thủ thông điệp 5K để thực hiện phòng chống dịch.
Tăng cường giám sát, xét nghiệm, đẩy mạnh tiêm chủng và nâng cao năng lực y tế cơ sở trong ứng phó với biến chủng Omicron.
WHO cùng CDC Hoa Kỳ khu vực Đông Nam Á và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam chúc mừng những thành công của Việt Nam trong tiếp cận vaccine phòng COVID-19.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
mười chín nói chung và trong thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín nói riêng.
WHO và CDC đều nhấn mạnh đến bốn yếu tố trong việc kiểm soát và ứng phó với biến chủng Omicron.
Bao gồm, thứ nhất, tăng cường giám sát và xét nghiệm để phát hiện sớm ca bệnh có biến chủng mới Omicron.
Thứ hai, đẩy mạnh công tác tiêm chủng để bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Thứ ba, tăng cường hệ thống y tế, trong đó chú trọng y tế cơ sở.
Nhằm nâng cao năng lực ứng phó trong điều trị khi tình huống các ca bệnh tăng cao.
Trong đó có ca bệnh mang biến chủng Omicron.
Thứ tư, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch.
Công bố thông tin rộng rãi về kết quả giải trình tự gen về các bệnh COVID-19.
Để các nhà khoa học có thêm thông tin nghiên cứu về biến chủng mới.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Y tế cùng đại diện WHO CDC Hoa Kỳ khu vực Đông Nam Á.
Và CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam đã thống nhất sẵn sàng chia sẻ và cập nhật kết quả giải trình tự gen.
Các ca bệnh COVID-19 để có thêm thông tin cùng tìm phương pháp ứng phó.
Đồng thời, các bên cũng thống nhất quan điểm tiếp tục đẩy nhanh công tác tiêm chủng.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ cao và đảm bảo tiêm chủng an toàn.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng đã thông tin thêm.
Đến nay, Việt Nam đã tiêm hơn 120 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tiến độ tiêm đang tiếp tục được đẩy nhanh.
Công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đang được thực hiện tại hơn 30 tỉnh, thành phố.
Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng là đảm bảo an toàn, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng đã thông tin.
Hiện nay chưa có bằng chứng nào để kéo dài thời gian cách ly phòng chống dịch.
Về điều trị, Bộ Y tế và các bên đã bàn bạc.
Theo tinh thần tăng cường năng lực của y tế, đặc biệt là y tế cơ sở.
Để đẩy mạnh mô hình điều trị tháp ba tầng.
Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với WHO, CDC trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như trong ứng phó với biến chủng mới, người dân cần.
Tuân thủ các quy định phòng chống dịch. Tuy nhiên, không nên quá hoang mang, lo lắng, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long lưu ý.